Tại Sơn La, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đã tiếp xúc cử tri tại phường Quyết Thắng, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La trước kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Tại hội nghị, cử tri đã kiến nghị với Quốc hội về việc nâng mức hỗ trợ làm nhà ở cho các gia đình chính sách.
Đề nghị Bộ Y tế quan tâm cơ chế chính sách hỗ trợ bảo hiểm y tế cho các đối tượng mắc bệnh hiểm nghèo.
Sự an toàn của các thủy điện đã được xây dựng trên địa bàn tỉnh.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Tòng Thị Phóng đề nghị cấp ủy, chính quyền và nhân dân các dân tộc phường Quyết Thắng.
Tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết, phát triển kinh tế gắn với bảo đảm an sinh xã hội.
Chung sức đồng lòng xây dựng tỉnh và thành phố Sơn La ngày càng giàu đẹp.
Đồng chí Tòng Thị Phóng và lãnh đạo tỉnh, thành phố cũng đã trả lời các ý kiến, kiến nghị của cử tri thuộc thẩm quyền.
Đồng thời tiếp thu các ý kiến, kiến nghị của cử tri, chuyển tới các cấp có thẩm quyền xem xét giải quyết.